Thành Điện Hải là một trong những hệ thống phòng thủ quan trọng trong buổi đầu chống thực dân Pháp xâm lược nước ta vào năm 1800.
Nơi đây lưu giữ 11 khẩu súng thần công đang được làm hồ sơ công nhận báu vật quốc gia.
Thành Điện Hải vừa có giá trị về mặt nghệ thuật kiến trúc thành lũy, vừa có giá trị lịch sử và giá trị về chiến lược quân sự.
đã được công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tuy nhiên, lâu nay do buông lỏng quản lý, xem nhẹ giá trị di tích, thành Điện Hải đã bị xâm hại nghiêm trọng.
Và ngay sau lưng chúng tôi là tòa nhà hành chính trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Công trình tòa nhà hành chính thì mới vừa đi vào sử dụng năm 2000.
Trong khi đó, Luật Di sản đã ra đời năm 2001 quy định cái khu vực 1 và khu vực 2 của di tích.
Thì tất cả các công trình kiến trúc.
Là không được trồng lấn, không được xâm hại cái khuôn viên của các di tích.
Nhưng mà rõ ràng xung quanh cái khu di tích cấp quốc gia Thành Điện Hải thì có rất nhiều công trình mới được mọc lên.
Và hiện nay thì vấn đề xâm hại di tích đang diễn ra rất là nghiêm trọng.
Điều này cho thấy là công tác quy hoạch đã bỏ quên công tác bảo tồn và phát huy giá trị của các di tích.
Theo hồ sơ xếp hạng di tích năm 1988, khu vực 1 của thành Điện Hải được xác định bên trong tường thành.
Và khu vực 2 là hệ thống hào rãnh và tường thành vòng ngoài với lộ giới khoảng 20 mét.
Tuy nhiên hiện tại khu vực bảo vệ 1 và 2 của diện tích đều bị xâm hại nghiêm trọng.
Ngay trong khu vực 1 là công trình bảo tàng thành phố.
Còn tại khu vực 2, nhiều công trình xây mới của nhà nước cũng như tư nhân đã trồng lấn xâm hại cảnh quan và kiến trúc của di tích.
Đây là khu vực phía Tây Trường Thành.
Hộ dân khu vực này đã cơi nới, xây dựng nhà sát vào tường thành.
Có nơi sử dụng cả tường thành để làm nơi đi lại.
Sinh hoạt, kho bãi vật liệu.
Còn đây là hình ảnh của chúng tôi ghi lại được về công tác giải phóng mặt bằng.
Để xây dựng trung tâm lưu trữ thành phố ngay sát chân tường thành phía Bắc, vi phạm khu vực 2 của di tích.
Thành Điện Hải cho đến giờ này đã bị xâm phạm, thậm chí xâm phạm nghiêm trọng.
Trên cái công trình này chúng ta đã xây dựng những cái công trình mới.
Rồi chung quanh thành đó là có những sự lấn sát chân thành.
Và phía sau thành hiện nay đó là có nhiều hộ nhân dân đã làm nhà xâm chiếm vào trong di tích.
Sắp đến chúng tôi đặt vấn đề này với báo cáo Ủy ban để có cái sự chỉ đạo xem xét lại.
Trên cơ sở là bảo vệ cái hiện trạng của di tích.
Vừa qua, dẫu có muộn, chính quyền thành phố đã giao cho Sở Văn hóa Thể thao và Sở Xây dựng.
Tham mưu đề xuất điều chỉnh ranh giới khu vực bảo vệ 2 của di tích.
Kiên quyết giải tỏa các hộ dân xây dựng vi phạm di tích, dừng thi công tất cả các công trình xây dựng mới xung quanh.
Kiểm tra lại các quyết định quy hoạch xây dựng bảo tàng thành phố.
Theo hướng chuyển mục đích sử dụng làm nơi trưng bày liên quan đến di tích Thành Điện Hải.
Với sự vào cuộc tích cực của chính quyền thành phố, di tích lịch sử quốc gia thành Điện Hải.
Sẽ được bảo vệ, phát huy giá trị di sản, giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ gắn với sự phát triển chung của thành phố.